Ít nhất 12 người đã thiệt mạng và khoảng 80 người bị thương trong vụ dẫm đạp kinh hoàng xảy ra vào chiều qua tại lối vào sân vận động Barea ở thủ đô Antananarivo của Madagascar.
Vụ việc xảy ra ngay trước thềm lễ khai mạc giải đấu Indian Ocean Games lần thứ 11.
Trong số những người bị thương có 11 người trong tình trạng nghiêm trọng cần phải phẫu thuật ngay. Thủ tướng Madagascar đã gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân và cam kết chính phủ sẽ chi trả toàn bộ chi phí chữa trị cho những người bị thương.